Những ngày cuối năm, tranh thủ thời tiết thuận lợi, các nhà thầu đang tập trung nhân vật lực đẩy nhanh tiến độ thi công đại công trình thủy lợi Bản Mồng ở miền Tây Nghệ An.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Dự án thủy lợi Bản Mồng do Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 4 làm chủ đầu tư là công trình trọng tâm của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nằm ở huyện miền núi Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An, có tổng số vốn đầu tư là
500 tỷ đồng. Đại diện nhà thầu thi công gói thầu số 3 6 bao gồm đập bê tông, tràn, cống xả sâu, cống lấy cát, đập phụ. Đến thời điểm hiện tại đã đạt và vượt kế hoạch tiến độ đề ra của chủ đầu tư.
Bên cạnh đó, nhà thầu chú trọng đến quản lý chất lượng và an toàn lao động của gói thầu.
Tuy mới chính thức thi công.
Từ đầu năm 2018 đến nay, bên cạnh việc hoàn thành mặt bằng, các nhà thầu đang tập trung thi công đập chính với tổng giá trị thực hiện khoảng 300 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, đến cuối năm 2020, công trình thủy lợi Bản Mồng hoàn thành giai đoạn 1 sẽ là một trong những công trình dự trữ nước lớn nhất của xứ Nghệ với 235 triệu mét khối, nằm ngay phía trên vùng đất Ba Gian Phủ Quỳ màu mỡ.
Tỉnh Nghệ An cần sớm có những giải pháp căn cơ, khai thác có hiệu quả, tạo cơ hội cho công trình thủy lợi Bản Mồng đánh thức và phát triển.